Mặc dù kế hoạch mở thí điểm vận tải hành khách đối với các tuyến cố định liên tỉnh.
Đã được lên kế hoạch từ trước, thế nhưng trong ngày đầu tiên triển khai này.
Thì nhiều nhà xe vẫn chưa sẵn sàng.
Ghi nhận của truyền hình Công an Nhân dân tại bến xe miền Đông, tp Hcm.
Làm nghề lao động tự do, ông Ngô Văn Khiêm đã bị mất việc.
Và kẹt lại ở thành phố Hồ Chí Minh hơn 4 tháng vì dịch bệnh.
Qua các nguồn thông tin nhà xe đã mở bán vé, ông Khiêm đã rất khẩn trương.
Tới bến xe miền Đông mua vé về Gia Lai.
Mua vé không khó, nhưng phải đợi tới 12 tiếng sau mới có thể lên xe và khởi hành.
Dù vậy, được về quê sau những khó khăn gặp phải suốt thời gian qua thì đây vẫn là niềm vui đối với ông Khiêm.

Ghi nhận tại bến xe miền Đông trong ngày hôm nay, hầu hết các quầy vé chưa mở bán.
Chỉ những nhà xe lớn là bắt đầu hoạt động.
Theo quy định, chỉ được phép chở 50% số ghế.
Tuy nhiên, thực tế lượng khách mua vé thấp hơn rất nhiều so với số ghế được phép.
Cũng theo nhiều nhà xe, hoạt động trở lại trong giai đoạn này là một thách thức.
Về bài toán kinh tế đối với họ.
Bởi lẽ các chi phí cho đảm bảo phòng chống dịch là không hề nhỏ.
Trong khi hiện nay phần lớn người dân chưa sẵn sàng di chuyển.
Hiện tại còn dịch còn mới tạm ổn định thôi.
Nên là khách hàng còn tâm lý e ngại, còn chưa dám đi nhiều.
Chỉ những khách hàng mà đi bây giờ là những khách hàng đã.
Người ta có bị kẹt lại ở tỉnh hoặc là thành phố.
Hoặc là có nhu cầu đưa đón con về hoặc là những cái hoạt động khác.
Thì khi ở đó là người ta sẽ là.
Để đi đợt này.
Còn nữa là hầu như khách hàng vẫn còn tâm lý e ngại trong vấn đề đó.
Lượng khách là không có đi, giống như là không có ai đi hết.
Mình chỉ chạy xe chở một mớ hàng thiết yếu cuộc sống cho bà con rồi mình quay về thôi.
chứ lượng khách thì không có ai đi rồi
Như tụi em là đã được chích ngừa hai mũi và 3 ngày tụi em test một lần.
Là 3 ngày test một lần là tốn chi phí rất là cao.
Trong giai đoạn thí điểm từ nay 13 tháng 10 cho đến 20 tháng 10 năm 2021.
Sở Giao thông Vận tải tp hcm gửi các sở giao thông vận tải các tỉnh thành thống nhất các phương án về vận tải hành khách tuyến cố định.
Cụ thể, tần suất hoạt động phương tiện tối thiểu 5% và tối đa là 30% số chuyến trong 7 ngày của từng đơn vị.
Giá vé thì hầu hết các doanh nghiệp vận tải thì cũng sẽ bán cái giá vé cũ như thường ngày.
Nên là cũng không chưa có phải bán vé cơ khai lại.
Trong cái thời điểm Covid cho nên người dân cũng yên tâm.
Hiện nay thì theo các đơn vị vận tải đăng ký thì sẽ hoạt động khoảng 13 chuyến.
Cho các tuyến chủ yếu là về tỉnh Đắk Lắk cũng như là Đồng Nai.
Các tỉnh đã có cái chấp thuận về thực hiện triển khai cái việc thực hiện thử nghiệm.
Cùng với thí điểm vận tải hành khách từ ngày 10 đến 20 tháng 10.
Cục Hàng không Việt Nam cho biết đã có nhiều chuyến bay khứ hồi đã bị hủy vì quá ít.
Hoặc không có khách, lượng khách rời tp hcm đi các tỉnh miền Trung, miền Bắc khá cao.
Các chuyến bay đều đủ lượng khách, nhưng chiều ngược lại thì rất hạn chế.
Do đó, các chuyến bay phải hủy chuyến do không đủ chi phí.
Ngoài ra, do quy định 50% số ghế trên mỗi chuyến bay cũng làm giá vé tăng cao gấp 2 đến 3 lần so với ngày thường.
Thậm chí cao hơn cả ngày Tết.
Vì vậy, để mua được vé với giá như vậy, sau nhiều tháng liên tục khó khăn cũng khiến người dân hết sức cân nhắc.